Ngay sau khi phát hiện ra ca bệnh đầu tiên nhiễm virus Zika trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức họp khẩn về công tác phòng chống dịch Zika, tránh phát sinh ổ dịch mới.
Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai báo cáo tình hình dịch bệnh và đưa ra hướng triển khai công tác phòng chống dịch.
Theo đó, tại Đồng Nai vừa phát hiện trường hợp chị TH 24 tuổi là thai phụ 29 tuần bị nhiễm Zika.
Đây là ca mắc bệnh đầu tiên tại Đồng Nai.
Sau khi thông tin về ca bệnh Zika này, các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra thì tại khu vực ổ dịch bán kính 200 m.
Chưa phát hiện thêm trường hợp nào có biểu hiện sốt phát ban.
Địa phương cũng lập tức vận động tuyên truyền người dân tham gia diệt loang quăng, diệt muỗi.
Các lực lượng tại phường An Bình cũng tiến hành xử lý ổ dịch vào ngày 4 tháng 12 và sắp tới là ngày 11 tháng 12.
Tại cuộc họp, bà Nguyễn Hòa Hiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các cơ quan ban ngành.
Cần có hướng xử lý kịp thời, sớm dập ổ dịch, tránh phát sinh ổ dịch mới trên địa bàn.